Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 8 tháng 4 tại thành phố Hạ Long, Cục An ninh Nội địa Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn lực lượng an ninh nội địa toàn quốc.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, trong thời gian qua, công tác an ninh nội địa tiếp tục được đảm bảo giữ vững, góp phần quan trọng bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả các mục tiêu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu các đại biểu tham gia tập huấn phải chủ động trao đổi những vấn đề còn vướng mắc, chia sẻ những tình huống thực tế xảy ra trong công tác đảm bảo an ninh nội địa.
Từ đó, thống nhất nhận thức, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Cũng như các biện pháp đối sách. Thứ trưởng Lương Tam Quang lưu ý lực lượng an ninh nội địa cần tập trung các giải pháp bảo đảm vững chắc an ninh tại các địa bàn chiến lược, chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa mọi âm mưu hoạt động của số phản động chống đối, ngăn chặn từ xa từ sớm âm mưu hoạt động khủng bố, phá hoại manh động, hoạt động kích động, tập trung đông người gây rối an ninh trật tự, chủ động rà soát các vụ việc tranh chấp, khiếu kiện phức tạp để tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp giải quyết dứt điểm.
Tại chỗ, không để lan rộng kéo dài. Tại Hà Nội, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị đánh giá công tác đầu tư mua sắm, đảm bảo trang bị phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí công cụ hỗ trợ, quân trang và kho vận trong Công an Nhân dân khu vực phía Bắc.
Với phương châm chủ động, hiệu quả, tiết kiệm, thời gian qua công tác trang bị và kho vận đã cơ bản đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác, chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Trong đó đã chủ động rà soát, từng bước chuẩn hóa hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, chủ động triển khai, đảm bảo trang bị từ khâu xây dựng kế hoạch đến đầu tư mua sắm, chú trọng ưu tiên trang thiết bị cho lực lượng chiến đấu cũng như đảm bảo tiến độ triển khai công an xã chính quy tại công an các địa phương.
Căn cứ tình hình thực tế, nhiều ý kiến tại hội nghị đã làm rõ những điểm khó khăn, vướng mắc, đồng thời đề xuất các nội dung trong công tác đầu tư mua sắm, đảm bảo trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, quân trang và kho vận trong Công an Nhân dân.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh việc ưu tiên xây dựng chiến lược, bảo đảm phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, tiêu chuẩn định mức trang thiết bị hiện đại là nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Trong đó phải đổi mới tư duy, chuyển trạng thái từ hậu cần thụ động sang hậu cần chủ động, đi trước một bước. Đầu tư, mua sắm phải có trọng tâm, trọng điểm, xuất phát trên cơ sở nhu cầu thực tế của công an các đơn vị địa phương.
Thứ trưởng cũng lưu ý tính chủ động tranh thủ tối đa các nguồn lực, sự ủng hộ của cấp ủy, chính quyền địa phương và các nguồn lực khác, đảm bảo sự đồng bộ trong đầu tư mua sắm trang thiết bị, phương tiện, tăng cường cải cách hành chính, rút gọn quy trình cấp phát, rà soát tổng thể, xây dựng hệ thống kho theo đúng tiêu chuẩn, đồng thời tăng cường công tác thanh tra kiểm tra đối với tài sản công, thực hiện tốt công tác bảo trì, bảo dưỡng các trang thiết bị phương tiện được cấp phát nhằm đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và thường xuyên.
Của công an các đơn vị địa phương. Thưa quý vị, từ năm 2022 đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã cử hai tổ công tác tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Cộng hòa Nam Sudan. Tại Nam Sudan, công việc của 6 sĩ quan công an sẽ như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo chân phóng viên truyền hình Công an Nhân dân để gặp gỡ và lắng nghe những chia sẻ của họ về sứ mệnh gìn giữ hòa bình trên vùng đất này. Ngày mới lại bắt đầu.

Trật tự an toàn xã hội đều bị pháp luật Việt Nam xử lý nghiêm minh.